Khi bị phát hiện trộm cắp tài sản, Ngô Văn Quỳnh đã sát hại luôn cả người bảo vệ lương thiện mà hàng ngày gã vẫn xưng hô bố bố con con.
Kẻ máu lạnh cũng tháo cả ổ cứng camera an ninh vì tin rằng hành động ấy sẽ giúp thoát tội.
Vụ trọng án trong đêm.
Sáng mùng 8 tháng 12 năm 2014, anh Phạm Hồng Minh, nhân viên bảo vệ vũ trường New Square, phường Ngọc Khánh, quận Ba Đình, Hà Nội, đến nơi làm việc để thay ca.
Bình thường với ca đêm, các cửa vũ trường đều được đóng rất cẩn thận.
Nhưng sáng nay anh Minh thấy lạ khi cánh cửa cuốn bị nâng lên cách mặt đất khoảng 10 cm.
Cất tiếng gọi to nhưng không thấy người trực ca đêm trả lời.
Anh Minh gọi điện thoại cho anh D sinh năm 1961.
Cùng chú tại phường Ngọc Khánh, là nhân viên bảo vệ ca đêm của vũ trường, nhưng không liên lạc được.
Lúc này có thêm hai nữ tạp vụ cũng tới nơi.
Mọi người cùng nhau nâng cửa cuốn lên để vào bên trong.
Khi lên tầng 2, anh Minh phát hiện ông Đê nằm bỏ mạng ngay tại lối vào phòng thay quần áo của nhân viên.
Xung quanh máu chảy lênh láng.
Đồng thời phát hiện cánh kết sắt đựng tiền của vũ trường bị mai thủng.
Cả ổ khóa mã và ổ khóa cơ của két đều biến mất.
Ngay lập tức, anh Minh trình.
Vụ việc với cơ quan công an, xác định tính chất nghiêm trọng của vụ án.
Giám đốc Công an thành phố Hà Nội đã chỉ đạo phòng cảnh sát hình sự chủ trì, phối hợp với các phòng nghiệp vụ.
Các đơn vị có liên quan để tổ chức khám nghiệm hiện trường, pháp y nạn nhân để điều tra.
Tại hiện trường, các giám định viên của phòng kỹ thuật hình sự xác định người bảo vệ đã bỏ mạng vào vài giờ trước đó.
Trên người có nhiều vết thương được gây ra bởi vật sắc nhọn.
Bên trong vũ trường có nhiều lộn xộn, chiếc két sắt đựng tiền trống rỗng.
Theo khai báo của nhân viên, trong két có hơn 400 triệu đồng.
Kết quả khám nghiệm hiện trường đưa đến một nhận định, đây là vụ án sát hại người cướp tài sản.
Một chi tiết khác được nhân viên vũ trường cho biết là thông thường khi khách về.
Cửa nơi đây sẽ được đóng bằng điều khiển, vì thế rất khó có ai có thể đột nhập vào được.
Nạn nhân D được đánh giá là người hiền lành, chăm chỉ và đặc biệt không có mâu thuẫn với ai.
Tại thời điểm đó.
Ông Đê có vợ và hai người con.
Những người hàng xóm với ông Đê khẳng định.
Nạn nhân sống hiền hòa, tốt bụng với xung quanh, gia đình chưa bao giờ có cãi cọ.
Ông Đê làm bảo vệ ca đêm ở vũ trường để có thêm thu nhập nuôi con ăn học.
Từ đặc điểm cánh cửa được đóng bằng điều khiển từ bên trong.
Các điều tra viên nhận định, kẻ vào được vũ trường chắc chắn phải rất thông thạo nơi này.
Do vậy nghi phạm nằm trong nhóm những người đang làm việc tại vũ trường.
Khi rà soát sổ chấm công.
Các điều tra viên đặc biệt chú ý đến Ngô Văn Quỳnh.
Sinh năm 1978, trú tại huyện Thường Tín, Hà Nội.
Là nhân viên điều chỉnh âm thanh.
Nếu ông D vào đây làm việc từ năm 2007.
Thì Quỳnh bắt đầu làm việc tại vũ trường từ năm
Ngày 7 tháng 12, Quỳnh xin nghỉ làm.
Đến ngày 8 tháng 12, thời điểm ông Đê được phát hiện bỏ mạng.
Quỳnh cũng không đến chỗ làm và không thông báo bất cứ lý do gì.
Các nhân viên nơi đây cho hay sự bất thường này của Quỳnh là điều chưa từng xảy ra.
Quỳnh cũng được đánh giá là khá chăm chỉ.
Tuy nhiên thời gian gần đây Quỳnh vướng vào con đường cờ bạc lô đề.
Đặc biệt, Quỳnh khá thân với nạn nhân D.
Thường hay mua đồ ăn cho người bảo vệ này và gọi bằng bố con.
Các điều tra viên thu thập được nhiều chứng cứ quan trọng.
Và từ đó có thể khẳng định đối tượng này là nghi can số 1 sát hại ông Đê.
Tổ công tác phòng cảnh sát hình sự và công an quận Ba Đình đã phối hợp bắt giữ Ngô Văn Quỳnh.
Khi hắn đang ở nhà tại xã Hạ Hồi, huyện Thường Tín.
Đưa về trụ sở cơ quan công an để đấu tranh làm rõ.
Từng là một người hiền lành, chăm chỉ, có một gia đình êm ấm.
Nhưng chỉ sau khi dính vào lô đề, Ngô Văn Quỳnh đã bị cờ bạc hút hồn.
Để có tiền thỏa mãn thú vui đỏ đen, Quỳnh đi vay nặng lãi.
Với hy vọng vận may sẽ mỉm cười với mình.
Nhưng càng chơi, Quỳnh càng thua nặng.
Chỉ trong thời gian ngắn, số tiền Quỳnh vay nợ đã lên đến hàng trăm triệu đồng.
Theo lời khai của Quỳnh, đối tượng phải vay với lãi suất từ 3.000 đến 5.000 đồng một triệu một ngày.
Để có tiền cho những cuộc chơi lô đề.
Không có tiền trả nợ, lãi mẹ đẻ lãi con, Quỳnh đã phải cầm cố sổ đỏ.
Khiến gia đình đứng trước nguy cơ phải ra đường ở.
Lo lắng, hắn vắt óc tìm cách xoay tiền và nhớ đến chiếc két sắt của phòng kế toán ở nơi làm việc.
Biết vũ trường chỉ có một bảo vệ trong đêm, hắn âm thầm lên kế hoạch.
Để thực hiện hành vi phạm tội, trong ngày 30 tháng 11 và mùng 1 tháng 12 năm 2019.
Quỳnh mua một máy mài, bốn lưỡi mài và một con dao giấu sẵn trong tủ để đồ của nhân viên tại vũ trường.
Đến ngày 7 tháng 12, Quỳnh chủ động xin nghỉ một ngày.
Khoảng 17 giờ cùng ngày, Quỳnh mua ớt bột, hạt tiêu thủ sẵn rồi nhờ người.
Trở đến gần vũ trường New Square ẩn nấp tại khu vực cửa thoát hiểm.
Đến khoảng 2 giờ 50 phút ngày 8 tháng 12, khi biết khách và nhân viên vũ trường đã về hết.
Quỳnh gọi điện thoại cho ông Đê xin ngủ nhờ.
Khi ông Đê mở cửa thoát hiểm cho vào, Quỳnh đã đi lấy dao rồi vào phòng quản lý tháo ba ổ cứng của các camera an ninh.
Khi Quỳnh đang tháo ổ cứng thì ông Đê đi đến ngăn cản.
Gã liền chĩa dao về phía ông Đê nói: "Ông mà báo tôi giết."
Nghe vậy, ông Đê chạy vội vào phòng thay đồ của nhân viên.
Sợ ông Đê gọi cho quản lý của vũ trường, Quỳnh đuổi theo dùng dao tác động từ phía sau hai nhát.
Khiến nạn nhân đứt bao tim và rách tâm thất phải.
Khi ông Đê ngã xuống, Quỳnh tiếp tục dùng dao tác động nạn nhân.
Sau khi biết ông Đê đã tắt thở, Quỳnh quay lại phòng kế toán, sử dụng máy mài để mài cánh cửa trước của két sắt.
Hì hục gần 1 giờ đồng hồ cánh cửa mới bị thủng.
Quỳnh vơ hết hàng chục cọc tiền, tổng số là 469 triệu 500 ngàn đồng có trong két.
Sau đó Quỳnh cầm ba ổ cứng ghi hình camera đi xuống tầng 1, đến quầy lễ tân cạnh cửa ra.
Rồi vào lấy điện thoại của ông Đê và chùm chìa khóa các cửa thoát hiểm.
Quỳnh cũng cất con dao đã gây án tại sau màn hình LED gần cửa thoát hiểm khu C của vũ trường.
Rồi mở lấy ba ổ khóa treo tại các cửa thoát hiểm của vũ trường nhằm mục đích đánh lạc hướng cơ quan điều tra.
Sau đó Quỳnh rời khỏi vũ trường theo cửa thoát hiểm khu C.
Trên đường bỏ trốn, Quỳnh đã vứt ba ổ cứng ghi hình camera xuống hồ Thủ Lệ.
Vứt hai điện thoại của Quỳnh và ông Đê, ba ổ khóa, chung chìa khóa xuống sông Kim Ngưu.
Chiều 8 tháng 12, Quỳnh đã sử dụng số tiền cướp được trả nợ hết 464,5 triệu.
Giữ lại 5 triệu để chi tiêu cá nhân và mang về nhà cất giấu.
Quá trình điều tra, công an đã thu giữ số tiền hơn 460 triệu đồng, áo khoác Quỳnh mặc khi gây án.
Và con dao dùng để gây án cùng một số vật chứng khác.
Tiếp xúc với bà Tịnh, vợ của ông Đê, nạn nhân bị sát hại ở vũ trường New Square, bà đau đớn nói.
Bình thường, Quỳnh vẫn hay gọi ông nhà tôi là bố.

Nó có thể ra tay sát hại ông ấy như thế.
Chúng tôi tìm đến nhà của Quỳnh tại Hạ Hồi, huyện Thanh Trì, Hà Nội vào chiều 9 tháng 12.
Cổng vẫn mở và có người thân của Quỳnh ở nhà.
Nhưng khi nghe chúng tôi hỏi chuyện, người này vội vã mời chúng tôi ra về và không nói thêm một lời nào.
Ông Nguyễn Hữu Tín, Phó trưởng Công an xã Hạ Hồi cho biết.
Sau khi nhận được thông tin về công dân Ngô Văn Quỳnh có nghi vấn liên quan đến vụ giết người cướp tài sản.
Lực lượng công an xã đã đến gia đình để vận động ra đầu thú.
Ngay sau đó, Quỳnh được mời lên trụ sở Ủy ban nhân dân xã để làm việc.
Tại đây, nghi can Quỳnh chưa khai nhận là người gây ra vụ giết người, cướp của ở vũ trường New Square.
Sau đó Quỳnh được đưa đến cơ quan cảnh sát điều tra công an Hà Nội để đấu tranh làm rõ.
Ở địa phương, Ngô Văn Quỳnh là người hiền lành, chưa có tiền án tiền sự.
Quỳnh hiện có vợ và một con trai 7 tuổi. Quỳnh học nghề sửa chữa điện tử từ bố mình.
Biết việc Quỳnh gây ra án mạng rồi cướp tài sản, chúng tôi rất bất ngờ, ông Tín nói.
Theo bà Tịnh, chồng làm bảo vệ cho vũ trường New Square được hơn 10 năm nay.
Ông nhà tôi bản chất hiền lành, tính tình thật thà nên quản lý vũ trường tin tưởng.
Giao cho ông ấy trông coi ca đêm từ nhiều năm nay.
Còn tôi thì buổi chiều lau dọn thêm cho vũ trường, buổi sáng thì đi bán bún phở.
Điều kiện kinh tế khó khăn nên cố gắng làm lụng lo cho hai đứa con đang ăn học.
Bà Tịnh cho biết thêm, mọi ngày cứ 8 giờ sáng là ông ấy tan ca.
Tôi thì đi bán bún phở đến trưa về mà không thấy ông ấy, cứ tưởng ông có việc bận đi đâu đó.
Dọn cơm ra cũng không thấy về. Được một lúc thì công an báo ông ấy đã bị giết hại.
Nghe đến đây tôi đau đớn vô cùng, đau đớn hơn kẻ giết hại ông ấy lại chính là người làm cùng.
Ông ấy là trụ cột trong gia đình, mấy mẹ con vẫn nương tựa.
Giờ ông ấy mất rồi, không biết những ngày tới mẹ con tôi sẽ sống như thế nào đây.
Bà Tịnh bật khóc.
Theo bà Hồng, 76 tuổi, hàng xóm của nạn nhân cho biết, ông Đê hiền lành lắm.
Trong ngõ này chẳng bao giờ mất lòng ai, ai ngờ lại bị giết hại như thế.
Ngày 30 tháng 9 năm 2015, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã đưa ra xét xử vụ án Ngô Văn Quỳnh giết người, cướp tài sản.
Căn cứ vào hành vi mất nhân tính của đối tượng, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Ngô Văn Quỳnh bản án 20 năm tù về tội cướp tài sản, tử hình về tội giết người.
Tổng hợp mức hình phạt chung cho Quỳnh là tử hình.
Thưa quý vị và các bạn, đến đây thời lượng của chương trình cũng đã hết. Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các video sau.